Không tăng giá dịch vụ công dồn dập vào một thời điểm, tăng cường truyền thông, giám sát hành vi thao túng giá, bảo đảm kiểm soát lạm phát theo đúng mục tiêu đề ra.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 5 diễn ra vào chiều nay.
Nêu một số định hướng điều hành vĩ mô thời gian tới, Thủ tướng nhấn mạnh quyết tâm hoàn thành tất cả các chỉ tiêu năm 2000.
Tăng trưởng GDP phấn đấu đạt 6,8%, kiểm soát lạm phát dưới 4%, các bộ ngành liên quan phải quan tâm phát triển doanh nghiệp công nghệ, tìm và mời các doanh nghiệp công nghệ lớn của thế giới vào đầu tư tại Việt Nam.
Ngân hàng Nhà nước là đầu mối tiếp tục theo dõi, đánh giá, dự báo tác động của thị trường tài chính tiền tệ quốc tế đối với tỷ giá, lãi suất để có giải pháp kịp thời.
Bên cạnh đó, cũng cần phải tập trung vào chất lượng thể chế. Thủ tướng cũng nhấn mạnh tới việc cắt giảm các điều kiện kinh doanh không cần thiết theo đúng tiến độ và chất lượng đề ra, không cắt hình thức, không để lợi ích nhóm chi phối.

Đối với doanh nghiệp tư nhân, Thủ tướng yêu cầu không được thanh tra trồng lấn, không được thành kiến với doanh nghiệp tư nhân.
Các cấp các ngành cần tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển.
Thủ tướng đề nghị tiếp tục phân tích vấn đề mà Quốc hội thảo luận, đánh giá tác động đa cấp của việc tăng giá điện, xăng dầu, đánh giá biểu giá, phương thức tính giá để đề xuất giải pháp phù hợp hơn, nhất là đối với người dân, cần tăng cường truyền thông, hạn chế bức xúc.
Thủ tướng cũng chỉ đạo về công tác chuẩn bị cho phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại Quốc hội, về ban hành văn bản quy định chi tiết pháp luật, về dự thảo các nghị định quy định tổ chức các cơ quan chuyên môn cấp tỉnh, huyện, về thí điểm mở rộng quyền tự chủ của Trường Đại học Bách khoa Hà Nội, Đại học Kinh tế Quốc dân, Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh.